Ngăn chặn và tiến tới chấm dứt dịch bệnh COVID-19 là mục tiêu của cả thế giới.
Và ngay lúc này, nhiều nước đang tăng tốc nghiên cứu và sản xuất vaccine.
Đến nay thì đã có 138 loại vaccine ngừa COVID-19 đang trong quá trình đánh giá tiền lâm sàng.
Trong đó thì có 29 loại đang được thử nghiệm.
Việt Nam ta cũng đang nỗ lực đẩy mạnh nghiên cứu vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, chúng ta còn gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện nay, Việt Nam có 4 đơn vị đang thực hiện nghiên cứu vaccine COVID-19.
Trong đó có 3 đơn vị của nhà nước và một đơn vị tư nhân.
Mỗi đơn vị có những cách tiếp cận để nghiên cứu sản xuất vaccine khác nhau dựa trên những kinh nghiệm truyền thống sẵn có.
Nhờ vậy quá trình nghiên cứu được đẩy nhanh hơn.
Theo quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, nước ta đang nỗ lực để đưa vaccine COVID-19 thử nghiệm lâm sàng vào cuối năm nay.
Tuy nhiên thực tế việc nghiên cứu sản xuất còn gặp nhiều rào cản.